Ngày 22 tháng 4, cựu Tổng thống Trump mặc một bộ vest tối màu và cà vạt xanh, ngồi ở bàn bào chữa, nhìn thẳng về phía trước.
Khi công tố viên đưa ra tuyên bố mở đầu phiên tòa hình sự xét xử ông Trump.
Phía công tố cáo buộc ông Trump che đậy việc trả tiền cho một ngôi sao khiêu dâm, đánh lừa cử tri, khiến họ bỏ phiếu cho ông trong cuộc bầu cử năm 2020.
Phiên tòa hình sự đầu tiên xét xử một cựu tổng thống Mỹ đã bước vào vòng tranh luận ngày 22 tháng 4 với những diễn biến kịch tính.
Donald Trump, người từng là Tổng thống Mỹ từ năm 2017 đến tháng 1 năm 2021, cũng xuất hiện tại tòa án ở New York.
Khi phiên tòa bắt đầu, thẩm phán Juan Merchan tuyên bố các công tố viên có quyền hỏi ông Trump về hai vụ án khác.
Một vụ liên quan đến việc ông đã khai khống giá trị tài sản bất động sản của mình.
Và một vụ khác cáo buộc ông phỉ báng nhà văn E. Jean Carroll sau khi bà tố cáo ông có.
Hành vi đồi bại với mình. Thẩm phán cũng quyết định cho phép phía công tố đưa cho bồi thẩm đoàn văn bản.
Ghi lại những lời bình luận thô tục của ông Trump trong chương trình Access Hollywood.
Phía công tố sau đó được quyền phát biểu trước, theo hãng tin Reuters.
Trước bồi thẩm đoàn 12 người, ông Trump bị cáo buộc đã làm giả hồ sơ kinh doanh để che đậy khoản tiền.
130.000 USD trả cho ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels. Mục đích của ông Trump theo phía công tố.
Là để bưng bít việc ông qua lại tình ái với bà Daniel hồi năm 2006.
Không lộ ra trước cuộc bầu cử.
Năm 2016 gây bất lợi chính trị cho ông.
Công tố viên Matthew Colangelo nói ngày 22 tháng 4 tại tòa hình sự Manhattan.
Nơi xét xử cựu tổng thống vụ chi tiền bịt miệng. Đây là âm mưu được lên kế hoạch.
Phối hợp và thực hiện trong thời gian dài nhằm tác động cuộc bầu cử năm.
2016, giúp Donald Trump đắc cử bằng cách chi tiền trái phép để bịt miệng những người muốn lên tiếng.
Về hành vi xấu của ông ấy. Đó rõ ràng là gian lận bầu cử.
Ông Colangelo cho biết thêm rằng bồi thẩm đoàn sẽ thấy ông Trump vạch kế hoạch chi.
với bầu cử
Như thế nào trong các cuộc trò chuyện được ghi âm và lời khai từ nhân chứng.
Các công tố viên còn cáo buộc ông Trump đã cố gắng ngụy tạo khoản thanh toán.
USD cho luật sư riêng dưới dạng dịch vụ pháp lý.
Tuy nhiên, trong thực tế, số tiền này là khoản trả sau cho luật sư để bịt miệng bà Daniel.
David Pecker, một người đóng vai trò tai mắt chuyên nghe ngóng các thông tin tiêu cực cho ông Trump.
Trước bầu cử năm 2016 cũng được gọi đến phiên xét xử để làm chứng.
Ông này trước đó làm cho tờ National Enquirer thuộc American Media.
Vào năm 2018, American Media đã thừa nhận trả 150.000 USD cho cựu người mẫu tạp chí.
Playboy Karen McDougal để có bản quyền câu chuyện của cô về mối tình kéo dài nhiều tháng.
Với ông Trump vào năm 2006 và năm 2007.
Phía phụ trách chiến dịch tranh cử của ông Trump và American Media sau đó đã gặp nhau.
Nên câu chuyện này chưa bao giờ xuất hiện trên mặt báo.
Theo các công tố viên, tàu này cũng từng tính trả 30.000 USD cho một người muốn bán câu chuyện.
Có con ngoài giá thú.
Tuy nhiên, điều này hóa ra sai sự thật.
Các hành động che đậy của ông Trump và đồng mưu, theo phía công tố, là vi phạm luật bầu cử.
Khi lừa dối cử tri, qua đó phá hoại cuộc bầu cử năm 2016.
Ông Trump đã đánh bại đối thủ Hillary Clinton và đắc cử tổng thống năm 2016.
Ông Trump xuất hiện tại phòng xử trong một bộ vest tối màu và cà vạt xanh.
Cựu tổng thống nhìn chằm chằm vào thẩm phán và thỉnh thoảng nói chuyện với luật sư của mình.
Một nhân viên mật vụ Mỹ đeo tai nghe ngồi ngay phía sau ông. Bồi thẩm đoàn.
Giữ vẻ mặt không biểu cảm khi nghe bên công tố trình bày lập luận.
Danh tính của họ đang được giữ kín để đảm bảo an toàn.
Không có gì sai khi cố gắng gây ảnh hưởng đến một cuộc bầu cử.
Đó được coi là dân chủ.
Họ đã đặt điều gì đó nham hiểm vào ý tưởng này.
Như thể đó là một tội ác.
Luật sư biện hộ cho ông Trump nói ngay sau khi thân chủ bị cáo buộc lừa dối cử tri.
Trước khi phiên tòa bắt đầu, ông Trump đã lên án vụ việc là can thiệp bầu cử.
Nhằm làm chệch hướng nỗ lực tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024 của ông.
Ứng cử viên tổng thống 77 tuổi của Đảng Cộng hòa nói với các phóng viên.
Đây là một ngày rất buồn ở nước Mỹ.
Thay vì đến Pennsylvania, Georgia và nhiều nơi khác để vận động tranh cử.
Giờ tôi lại phải ở đây.
Đây là một cuộc săn lùng phù thủy và thật đáng xấu hổ.
Nó lại xuất phát từ Washington.
Ông Trump cũng phủ nhận mọi cáo buộc, nhấn mạnh các khoản chi là đúng luật.
Và rằng ông không có quan hệ ngoài luồng với cựu người mẫu Mark Duggar.
Theo hãng thông tấn AFP.
Phiên tòa ở New York dự kiến kéo dài khoảng 6 đến 8 tuần.
Khiến ông Trump có thể mất 4 ngày mỗi tuần cho việc hầu tòa.
thay vì vận động cử tri cho chiến dịch trở lại Nhà Trắng.
Phía công tố dự kiến sẽ gọi ít nhất 20 nhân chứng cho phiên tòa.
Theo nhóm luật sư của ông Trump.
Cựu công tố viên Bennett Grossman hiện là giảng viên đại học Pace.
Nói với AFP.
Đây có thể là khởi đầu của phiên tòa giật gân nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Mỗi ngày chúng ta sẽ nghe thấy những lời khai có thể gây tổn hại cho ông Trump.
Phiên tòa ngày 22 tháng 4 được nhiều chuyên gia pháp lý.
Coi là vụ ít gây hậu quả nhất trong số 4 vụ hình sự chống lại ông Trump.
Đây có thể là phiên tòa hình sự duy nhất được đem ra xử.
Trước ngày 5 tháng 11, ngày ông Trump tái đấu ông Joe Biden.
Một bản án có tội sẽ không ngăn cản ông trở thành tổng thống.
Nhưng nó có thể ảnh hưởng đến lá phiếu của cử tri.
Cuộc thăm dò của Reuters IPSOS cho thấy.
Một nửa số cử tri độc lập và 1/4 đảng viên Đảng Cộng hòa nói rằng.
Họ sẽ không bỏ phiếu cho Trump nếu ông bị kết tội.
Cựu tổng thống 77 tuổi đang bị xét xử với cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để chi tiền bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels.
Ém thông tin bất lợi trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Cuộc điều tra do Bragg phụ trách.
Cáo trạng công bố tháng 4 năm 2023 liệt kê 34 tội danh.
Làm giả hồ sơ kinh doanh đối với ông Trump.
Quy trình xét xử bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 do thẩm phán tòa tối cao New York.
Juan Merchan chủ tọa.
Ông Merchan đã thiết lập bồi thẩm đoàn 12 thành viên và bắt đầu luận tội ông Trump.
Mặc dù làm giả hồ sơ kinh doanh là tội nhẹ.
Nó bị coi là trọng tội cấp E nếu được thực hiện để che giấu tội khác.
Cấp E là mức trọng tội thấp nhất ở New York, có thể bị phạt tù tới 4 năm tù.
Đây là một trong bốn vụ truy tố mà ông Trump.
ứng viên hàng đầu chạy đua vào Nhà Trắng của Đảng Cộng hòa phải đối mặt.
Ông còn bị cáo buộc âm mưu lật ngược kết quả bầu cử năm 2020.
Dẫn đến vụ bạo loạn đồi Capitol, can thiệp bầu cử tổng thống năm 2020.
Ở bang Georgia và giữ trái phép tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng.
Thống bác bỏ cáo buộc, cho rằng đây là nỗ lực từ phe Dân Chủ nhằm phá hoại chiến dịch tranh cử của ông.
Quá trình xét xử sẽ kéo dài ít nhất 6 tuần.
Và Trump phải có mặt tại tòa 4 ngày làm việc mỗi tuần, trừ các thứ tư.
Nếu bị kết án, ông có khả năng phải đối mặt với án tù.
Nhưng các nhà quan sát pháp lý cho rằng điều này khó xảy ra.
Cáo buộc chi tiền bịt miệng cũng được cho là ít hệ lụy đến ông Trump nhất.
Do nhiều thông tin liên quan đã xuất hiện từ năm 2018.
Theo nhà phân tích Mark Preston của CNN, nếu ông Trump bị bắt,
Tình trạng bất ổn dân sự có thể xảy ra trên toàn quốc.
Nhà phân tích Mark Bresson của CNN cảnh báo.
Nếu cựu Tổng thống Donald Trump bị bắt do vi phạm lệnh cấm bình luận do tòa án áp đặt.
Sẽ gây ra bạo loạn và giáng một đòn chí mạng vào cơ hội tái đắc cử của Tổng thống Joe Biden.
Ông Trump hiện đang bị xét xử ở Manhattan vì cáo buộc báo cáo sai các khoản thanh toán tiền bịt miệng.
Cho ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Từ tháng trước, ông bị cấm đưa ra những tuyên bố công khai về công tố viên quận Manhattan.
Alvin Bragg hoặc các bồi thẩm đoàn đang giải quyết vụ án.
Cũng như không được thốt ra bất cứ điều gì có thể cản trở công việc của tòa án.
Tuy nhiên, ông Trump đã nói chuyện với các phóng viên bên ngoài tòa án Manhattan hàng ngày trong tuần này.
Và nhóm của ông Murak tuyên bố ông đã vi phạm lệnh cấm bình luận ít nhất 7 lần.
Nếu thẩm phán xét xử giam giữ ông Trump trong vài giờ.
Kết quả cuối cùng sẽ là tình trạng bất ổn dân sự trên khắp đất nước.
Chắc chắn là một số thành phố, ông Bresson nói trong cuộc thảo luận với người dẫn chương trình CNN Jim Acosta.
Ông nói thêm.
Nếu tôi là người vận động tranh cử cho ông Biden, tôi không nhất thiết muốn nhìn ông Trump bị giam giữ.
Bởi điều đó sẽ khiến mọi người thêm phẫn nộ và bùng nổ hơn.
Thẩm phán John Merchan sẽ nghe các lập luận từ bên công tố về cáo buộc ông Trump vi phạm lệnh cấm bình luận ngày 23 tháng 4.
Ông Trump nói bên ngoài tòa án hôm 18 tháng 4.
Cựu tổng thống cũng chỉ trích lệnh này là vi hiến.
Mọi người được phép nói về tôi, còn tôi bị cấm bình luận.
Nó cho thấy điều đó bất công như thế nào.
Phiên tòa xét xử hình sự cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump ở New York chỉ mới khởi động.
Nhưng đã nêu bật những thách thức trong việc tách biệt bồi thẩm đoàn khỏi nền tảng xã hội.
Theo hãng tin Reuters, để giữ cho phiên tòa xét xử công bằng và các bồi thẩm viên được an toàn.
Trước các âm mưu đe dọa hoặc tác động từ việc đưa tin và bình luận trên mạng xã hội.
Danh tính của các bồi thẩm viên này phải được giữ bí mật.
Chỉ có một số ít người được biết đến tên của họ, bao gồm ông Trump, các luật sư và công tố viên.
Bên cạnh đó, thẩm phán John Merchan cũng sẽ sớm cấm các hãng tin truyền thông.
Đưa tin về nghề nghiệp của những bồi thẩm viên tiềm năng.
Trước đó, một bồi thẩm viên chia sẻ cô cảm thấy bị đe dọa.
Sau khi một số thông tin cá nhân của mình được công khai.
Mặc dù có thể kiểm soát được bồi thẩm đoàn, nhưng thẩm phán Juan Merchan gần như không có khả năng.
Kiểm soát những gì được phần lớn người dùng đăng lên mạng xã hội.
Dựa theo nghiên cứu của Pew Research vào năm 2023, 90% người trưởng thành ở Mỹ.
Sở hữu điện thoại thông minh và trực tuyến hàng ngày.
Luật sư bào chữa Michael Becher tại Manhattan cho biết.
Xét trên một khía cạnh nào đó, sự lan tỏa truyền thông xã hội của vụ án.
Khiến cho những lo ngại về bồi thẩm đoàn càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Cựu Tổng thống Trump là người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Ông sở hữu hàng triệu người theo dõi trực tuyến.
Sau khi ông thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020 trước Tổng thống Biden.
Trên mạng xã hội đã xuất hiện những lời đe dọa tấn công những người làm công tác bầu cử.
Trong quá trình diễn ra phiên tòa xét xử, các bồi thẩm viên phải tuân thủ yêu cầu của tòa án.
Tránh tiết lộ thông tin về vụ án kể cả trên mạng xã hội và thiết bị di.